Sau gần 7 năm thực hiện, Bộ Luật Lao động 2012 đã phát huy tác dụng là cơ sở pháp lý bảo vệ quyền của người lao động.
Song cũng bộc lộ một số vấn đề bất cập cần phải sửa đổi như vấn đề tuổi nghỉ hưu, thỏa ước lao động tập thể hay tăng giờ làm thêm.
Đó là thông tin được đề cập tại hội nghị tham vấn sửa đổi Bộ luật Lao động diễn ra ngày hôm nay tại Hà Nội.
Một trong những nguyên nhân chính dẫn đến các cuộc đình công, tranh chấp lao động trong thời gian qua.
Là do vấn đề thỏa ước lao động tập thể yếu kém.
Vì vậy, các chuyên gia cho rằng cần phải sửa đổi các quy định trong Bộ luật Lao động để tăng cường bảo vệ cán bộ công đoàn.
Rút ngắn thời gian đối thoại lao động từ một năm một lần chỉ còn 6 tháng một lần.
Các đại biểu cũng đề xuất cần kéo dài thời gian hoàn thiện Bộ luật Lao động sửa đổi đến năm 2020.
Bởi có nhiều vấn đề còn nhận được những ý kiến khác nhau như tăng giờ làm thêm hay tuổi nghỉ hưu.
Các quy định riêng dành cho lao động nữ, lao động chưa thành niên.
Cũng đặc biệt được lưu tâm trong dự thảo luật khi Việt Nam đã tham gia Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương.